Hiện tại, Hà Nội đang triển khai điều trị các F0 thể nhẹ tại địa bàn.
Nhân viên y tế ở cơ sở ít khiến các phường, xã ở Hà Nội chịu rất nhiều áp lực khi triển khai điều trị F0 tại nhà.
Một lãnh đạo phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Phường đã thành lập trạm y tế lưu động để thu dung, điều trị các trường hợp F0 thể nhẹ trên địa bàn.
Phường sử dụng trường mầm non dự kiến có khoảng 30 chỗ.
Nếu tình hình F tăng lên, phường sẽ tính toán thêm, đại diện phường nói.
Theo vị này, hiện thành phố đã cho chủ trương thực hiện việc điều trị F0 điều trị tại nhà.
Nên với các hộ gia đình có đủ điều kiện sẽ thực hiện ngay, không đưa F ra trạm y tế lưu động.
Tuy nhiên, việc điều trị F tại nhà gây áp lực rất lớn cho nhân viên y tế, chính quyền địa phương.
Quân số của trạm y tế phường dưới 10 người phải cắt cử một người tham gia vào trạm y tế lưu động.
Vào trạm y tế lưu động là ở liền 14 ngày, không đi ra đi vào.
Hết 14 ngày thay ca phải thực hiện cách ly 7 ngày theo quy định.
Chúng tôi phải huy động nhân viên y tế tư nhân tham gia hỗ trợ cùng.
Trạm y tế lưu động hiện có 8 người, gồm một bác sĩ và các nhân viên y tế.
Lãnh đạo phường Giáp Bát thông tin.
Hiện trên địa bàn phường Giáp Bát có gần 10 trường hợp F điều trị tại nhà.
Việc này tạo thuận lợi cho bệnh nhân, người nhà nhưng gây áp lực, vất vả rất lớn.
Phát sinh thêm nhiều việc với nhân viên y tế và chính quyền.
Vì phải lập hồ sơ, theo dõi sức khỏe, cấp phát thuốc, điều trị.
Nhân viên y tế vốn đã nhiều việc, giờ phải thêm theo dõi điều trị F tại nhà.
Nhiều khi vắt chân lên cổ.
Theo lãnh đạo quận Cầu Giấy, thời gian vừa qua, quận và các phường trực thuộc.
Chịu rất nhiều áp lực, khó khăn liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo vị này, lực lượng ở cơ sở thì mỏng mà ý thức người dân chưa được tốt.
Nên nhiều khi làm không xuể.
Nếu cho F điều trị tại nhà, quận phải huy động thêm lực lượng hỗ trợ.
Trước đây, chỉ huy động làm công tác truy vết, xét nghiệm hay tiêm vaccine thì dễ.
Nhưng nay huy động liên quan đến công tác điều trị rất khó.
Bởi phải có chuyên môn, kinh nghiệm, vị này nói.
Có thể nói, tình hình số ca mắc liên tục tăng cao tại các tỉnh thành.
Đang khiến tình trạng quá tải xảy ra ở nhiều bệnh viện.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trung bình số ca mắc COVID-19 trong nước.
Được ghi nhận 7 ngày qua là khoảng 14.487 ca trên một ngày.
Số lượng F tiếp tục tăng mạnh.
Nhiều tỉnh thành phố đứng trước nguy cơ quá tải hệ thống điều trị.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cập nhật gần nhất là ngày 8 tháng 12.
Hà Nội hiện có 6.978 trường hợp nhiễm ncov đang phải điều trị tại bệnh viện.
Trong số này, 5.916 người diễn biến nhẹ, không xuất hiện triệu chứng.
Ngoài ra, thành phố đang điều trị cho 979 bệnh nhân covid mười chín ở mức độ trung bình.
83 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch.
nhiều tỉnh thành phố đứng trước nguy cơ quá tải hệ thống điều trị
Qua mặt nạ, gọng kính, hai người phải thở máy không xâm lấn và một ca thở máy xâm lấn.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết, đã có sự thay đổi về tư duy.
Chiến lược phòng chống dịch bệnh của Hà Nội trong thời gian tới khi thành phố chuyển từ.
Zero Covid sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Theo lãnh đạo Sở Y tế, quan điểm của thành phố hiện nay là thích ứng an toàn.
Sống chung và chấp nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao trong cộng đồng.
Vì vậy, mấu chốt chống dịch trong thời điểm này là theo bà Hà, bình tĩnh, thận trọng và khoa học.
Còn tại Cần Thơ, theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong ngày 10 tháng 12.
Thành phố ghi nhận 675 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Xét trung bình số F mới trong vòng 7 ngày qua, Cần Thơ đứng thứ hai cả nước.
Và chỉ xếp ngay sau thành phố Hồ Chí Minh với khoảng 891 ca, thành phố Hồ Chí Minh là 1.433 ca.
Toàn thành phố có 14.562 f.
Tại nhà. Tầng 2 là những cơ sở y tế điều trị F không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Hoặc có diễn biến vượt chuyên môn của y tế địa phương.
Công suất tầng 2 là 2.120 giường, số F0 đang điều trị cũng gần lấp kín với 1.890 bệnh nhân.
Đáng chú ý, tầng 3 chuyên điều trị F mức độ nặng, nguy kịch, bệnh nhân có bệnh lý nền.
Theo chuyên khoa, bệnh lý cần cấp cứu với công suất 330 giường, nhưng có đến 477 ca nặng đang điều trị.
Mới đây, Chính phủ đã đồng ý kế hoạch khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Chở khách với địa bàn có hệ số an toàn cao, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, Việt Nam đang thực hiện chiến lược thích ứng an toàn.
Việc mở lại các chuyến bay quốc tế theo kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải là cần thiết.
Nhưng vẫn phải đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Chủ trương này nhằm khôi phục hoạt động vận tải hành khách quốc tế.
Khắc phục khó khăn cho các doanh nghiệp hàng không, thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế.
Du lịch, không để Việt Nam tụt hậu so với các quốc gia trong khu vực.
Tạo điều kiện cho công dân Việt Nam được về quê hương trong bối cảnh Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp đến.
Phó Thủ tướng đồng ý khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với các địa bàn.
Có hệ số an toàn cao, trước mắt là Bắc Kinh, Quảng Châu, Tokyo, Seoul, Đài Bắc, Đài Loan.
Việc mở lại đường bay phải trên cơ sở.
Có hướng dẫn của Bộ Y tế về các biện pháp y tế phòng dịch đối với người nhập cảnh.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả và thông suốt.
Bộ Y tế khẩn trương ban hành hướng dẫn đối với người nhập cảnh trên các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Lấy ý kiến rộng rãi các chuyên gia, doanh nghiệp và người dân.
Bộ Ngoại giao tiếp tục chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế, đàm phán sớm thống nhất các nước.
Vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine.
Ưu tiên các địa bàn thực hiện trong giai đoạn thí điểm.
Công an, Thông tin và Truyền thông thống nhất ngay và công bố một phần mềm khai báo y tế.
Áp dụng chung đối với đi lại bằng đường hàng không.
Để tạo thuận lợi cho việc khai báo của hành khách, hoạt động của các doanh nghiệp.
Hàng không cũng như công tác theo dõi y tế, kiểm soát, truy vết người nhập cảnh.
Tại khu vực khám sàng lọc Covid-19 tại Bệnh viện Thanh Nhàn.
Rất đông bệnh nhân test nhanh dương tính với Covid-19 tại nhà.
Đã tới bệnh viện xin test PCR để xin nhập viện.
Trường hợp ông TXN, 74 tuổi.
Nhà tại Lê Thanh Nghị, Hà Nội đang đợi kết quả xét nghiệm tại khu vực khám sàng lọc cho biết.
Tại nhà ông có ho và đau họng nên có mua test nhanh về làm.
Kết quả dương tính khiến cho ông Ngờ rất lo lắng, vội vàng tới bệnh viện Thanh Nhàn.
Khám, khẳng định và mong muốn được nhập viện sớm.
Theo chia sẻ của ông Ngờ, ông tuổi cao lại có thêm bệnh nền.
Nên nếu được điều trị sớm thì ông sẽ yên tâm hơn.
Khi được hỏi có kết quả test nhanh dương tính.
Ông có gọi điện báo cho cơ sở y tế hay không?
Ông Ngờ cho biết do quá lo lắng không nghĩ được gì nên ông chưa kịp báo.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Thời gian gần đây, bệnh viện tiếp nhận khá nhiều trường hợp người dân tự test nhanh COVID-19 tại nhà.
Có kết quả dương tính không thông báo với chính quyền địa phương.
Trung tâm y tế mà tự đi thẳng đến bệnh viện Thanh Nhàn.
Việc bệnh nhân tự di chuyển tới bệnh viện sẽ gây nguy hiểm về nguy cơ lây lan cộng đồng.
Lây chéo tại khu vực chờ đợi khám.
Gây ra quá tải cho bệnh viện tại khu khám sàng lọc các tầng điều trị 2, 3 của bệnh viện.
Tại khu khám sàng lọc, bệnh viện đã có phân luồng.
Nhưng với mức độ ồ ạt kéo tới bệnh viện của bệnh nhân đã gây ảnh hưởng đến công tác phân luồng.
Cũng như công tác chờ đợi kết quả PCR, bác sĩ Hường nói.
Theo bác sĩ Hường, số lượng bệnh nhân test nhanh dương tính tại nhà từ đến bệnh viện có ngày trên 20 ca.
Trong đó đa phần các bệnh nhân có test nhanh dương tính.
Thì khi làm PCR 99% là dương tính.
Các trường hợp bệnh nhân test nhanh dương tính khi có kết quả PCR khẳng định sẽ được bệnh viện phân tầng.
Tầng 1 sẽ được sang khu tập trung, tầng 2 và tầng 3 là khu điều trị.
Hiện tại bệnh viện Thanh Nhàn tiếp nhận 120 bệnh nhân, số bệnh nhân nặng khoảng 20 đến 30 bệnh nhân.
Cá biệt có giai đoạn lên đến 40 bệnh nhân ở tầng 3 là tầng thở oxy hoặc can thiệp bằng thở máy.
Tuy nhiên, những bệnh nhân trở nặng theo thống kê là các bệnh nhân chưa tiêm vaccine.
Hoặc tiêm vaccine nhưng chưa đủ liều, hoặc tiêm hai mũi thời gian chưa đủ sinh ra kháng thể.
Bác sĩ Hường cung cấp thông tin.
Bác sĩ Hương cũng cho biết thêm, thành phố và Sở Y tế giao cho bệnh viện có 300 giường điều trị.
Cho bệnh nhân covid mười chín, trong đó 50 giường tầng 2 và 250 giường là tầng 3.
Với mức độ phân tầng như giai đoạn hiện tại, chỉ tiêu phân cho bệnh viện 100 giường bệnh.
Nhưng chúng tôi đang điều trị 120 bệnh nhân, gấp 120% so với công suất yêu cầu.
Nếu các trường hợp test nhanh dương tính tại nhà tự ý đến bệnh viện.
Khi có kết quả PCR khẳng định, chúng tôi sẽ phải tiếp nhận vào tầng 2.
Điều này đã khiến cho tầng 2 đã quá tải lại càng tăng.
Ngoài ra, nếu nhận các bệnh nhân tầng 1 sẽ mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân tầng 3.
Do số giường giảm đi, chúng tôi không thể nhận thêm bệnh nhân tầng 3 vào, bác sĩ Hương phân tích.
Việc người dân đi test nhanh COVID-19 tại nhà dương tính, đến bệnh viện để được điều trị là tâm lý dễ thấu hiểu.
Tuy nhiên, bác sĩ khuyến cáo các bệnh nhân ở tầng 1 có thể được điều trị tại nhà.
Theo quy định của thành phố và Sở Y tế.
Bác sĩ Hường mong muốn Sở Y tế có đào tạo cán bộ ở cấp huyện.
Các trung tâm y tế phường phải biết phân tầng, giám sát các trường hợp có test nhanh dương tính.
Y tế các quận huyện phải tập huấn về kiến thức chuyên môn để cho người dân tin tưởng.
Ở nhà theo dõi điều trị.
Đối với người dân khi có kết quả test nhanh.
Việc đầu tiên là kết nối chặt chẽ với cán bộ y tế tại phường.
Khi nào bệnh nhân chuyển nặng phải báo ngay với nhân viên y tế.
Trong quá trình theo dõi tại nhà, người dân cần phải bình tĩnh, lắng nghe cơ thể.
Làm theo hướng dẫn của nhân viên y tế như đo nhiệt độ hai lần một ngày.
Đo SPO2, nếu có thấy khó thở phải báo ngay trung tâm y tế, bác sĩ Hường nói.